Vui Tết đón xuân với người dân trên cả nước, người dân tộc Hơ Mông tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cũng đã tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi, mang đậm bản sắc văn hóa, tạo ra không khí vui tươi, phấn khởi và khí thế lao động sản xuất cho năm mới.
Năm nay thời tiết thuận lợi cho việc tổ chức các hoạt động vui Tết đón xuân ở huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Ngay từ sáng sớm, các chàng trai cô gái với quần áo truyền thống sặc sỡ khắp các thôn bản đổ về trung tâm thị trấn huyện để tham gia các hoạt động vui xuân.
Các hoạt động vui xuân năm nay chủ yếu là các trò chơi dân gian mang đậm nét văn hóa dân tộc Mông như đánh bóng chuyển hơi, đẩy gậy, kéo co, đi cà kheo, ném còn, giã bánh dày.
Thi trình diễn trang phục các dân tộc và một số hoạt động vui chơi khác đã tạo được không khí vui tươi phấn khởi cho bà con nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020, không khí của mùa xuân như lan tỏa khắp các thôn bản trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải. Những tiếng vỗ tay, tiếng cười nói của bà con như làm ấm lên tiết giá lạnh giữa núi rừng.